Tại thành phố Hạ Long, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã chủ trì hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện đề án 174 của tỉnh ủy Quảng Ninh.
Thí điểm chỉ định bổ sung đồng chí đồn trưởng hoặc chính trị viên đồn biên phòng tham gia cấp ủy.
Các huyện, thành phố biên giới, biển đảo của tỉnh Quảng Ninh, nhiệm kỳ.
Từ thực tiễn 2 năm qua cho thấy các đồng chí bộ đội biên phòng tham gia cấp ủy thực sự trở thành cầu nối thường xuyên.
Giữa Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh với cấp ủy chính quyền địa phương trong việc thực hiện quy chế phối hợp.
Chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban tổ chức Trung ương đề nghị tỉnh Quảng Ninh.
Và lực lượng bộ đội biên phòng nghiên cứu đề xuất hoàn thiện quy chế, hoạt động, chính sách hỗ trợ.
Cho đội ngũ cán bộ, bộ đội biên phòng tham gia cấp ủy các địa phương.